Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Sóc Trăng vừa phối hợp với Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Khai mạc vòng sơ tuyển cuộc thi Chuông vàng vọng cổ lần thứ 15 năm 2020, khu vực Tây Nam Bộ.
Hơn 70 thí sinh từ các tỉnh Tây Nam Bộ đã tham dự cuộc thi.
Cuộc thi Chuông vàng vọng cổ lần thứ 15 gồm 6 cụm thi trong cả nước.
Riêng miền Tây Nam Bộ có hai cụm thi tại tỉnh Sóc Trăng và tỉnh Trà Vinh.
Cụm thi tại Trà Vinh gồm các tỉnh Bến Tre, Long An, Tiền Giang, Trà Vinh và Vĩnh Long.
Cuộc thi nhằm tìm kiếm phát hiện những gương mặt có giọng ca hay mới lạ.
Góp phần bổ sung nhân tố mới vào đội ngũ nghệ sĩ cải lương cả nước.
Tại vòng sơ tuyển, các thí sinh ca hai câu vọng cổ tự chọn với chủ đề ca ngợi quê hương đất nước.
Truyền thống cách mạng, tình cảm gia đình.
Thí sinh có số điểm cao nhất tại vòng sơ tuyển sẽ được vào vòng tuyển chọn và vòng chung kết xếp hạng.